Những năm qua, phát triển cây mía nguyên liệu gắn với chế biến đường đã góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội khu vực nông thôn của tỉnh Tuyên Quang.
Tuy nhiên, niên vụ 2018-2019, sản xuất mía đường của tỉnh Tuyên Quang gặp nhiều khó khăn, diện tích mía nguyên liệu giảm mạnh.
Trước thực trạng này, tỉnh Tuyên Quang đang nỗ lực tìm kiếm, thực hiện các giải pháp nhằm ổn định vùng nguyên liệu mía.
So với kế hoạch đã đề ra, diện tích mía nguyên liệu của Tuyên Quang hiện nay chỉ đạt trên 4.500 hectare.
So với năm 2018, có tới trên 3.600 hectare mía đã bị người dân chuyển đổi sang cây trồng khác.
Vì vậy, tìm giải pháp ổn định vùng nguyên liệu đang được người trồng mía và các cấp các ngành tỉnh Tuyên Quang đặc biệt quan tâm.
Hợp đồng cam kết mua mía với dân là 5 năm một chứ không 1 năm một thì chắc chắn là người dân người ta sẽ không ký. Phải mạnh dạn đi coi như là sang các nước bạn Thái Lan hoặc là các nước coi như là tiên tiến để coi như mua các giống mía mới để chuyển giao kỹ thuật, đưa các giống mía mới vào có năng suất, có hiệu quả thì mới giữ được cái vùng nguyên liệu mía.
Mặc dù thời gian qua, tỉnh Tuyên Quang đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân ứng dụng khoa học kỹ thuật mới vào trồng.
Chăm sóc mía để nâng cao năng suất, chất lượng mía nguyên liệu.
Tuy nhiên, việc áp dụng khoa học kỹ thuật còn chậm, giá thu mua mía thấp, 80% diện tích trồng mía nguyên liệu là đồi đất dốc.
Gây khó khăn cho việc cơ giới hóa các khâu thu hoạch, vận chuyển.
Thời gian tới thì để tiếp tục duy trì phát triển cái vùng mía nguyên liệu thì trước tiên đó là công ty cổ phần mía đường Sơn Dương phải đảm bảo cái tiêu thụ mía cho nhân dân.
Đảm bảo cái giá thu mua ổn định, rồi đặc biệt đó là tìm kiếm các cái thị trường để tiêu thụ cái sản phẩm đường nhanh gọn cho công ty.
Cùng với đó là sẽ phối hợp với các xã, các huyện là rà soát lại cái vùng trồng mía để bố trí những cái diện tích là thuận lợi cho cái việc đầu tư thâm canh rồi là vận chuyển.
Để ổn định vùng mía nguyên liệu, hiện tỉnh Tuyên Quang đã có chính sách tăng mức vay vốn cho người trồng mía.
Theo đó, người dân sẽ được vay 40 triệu đồng một hectare để trồng mới hoặc trồng lại mía, với mức hỗ trợ lãi suất 100% cho tất cả các đối tượng vay.
Hy vọng với nhiều giải pháp đã, đang và sẽ được triển khai, tỉnh Tuyên Quang sẽ ổn định được vùng nguyên liệu mía, người dân có thể gắn bó lâu dài và làm giàu từ cây mía.